Kính chào quý vị và các bạn.
Tháng 5 và tháng 6 dương lịch hàng năm, khu vực Bắc Bộ thường xuất hiện những đợt mưa rào và dông.
Xen giữa những ngày nắng nóng và năm nay thì cũng không ngoại lệ.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong đêm nay và ngày mai, khu vực Đông Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Do ảnh hưởng của mưa lớn nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp rất cao.
Người dân cần chủ động có kế hoạch ứng phó.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực chưa có xu hướng tăng cao, chỉ giao động trong khoảng từ 23 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 26, mưa có xu hướng giảm dần cùng nền nhiệt độ tăng nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong 2 ngày tới cũng có mưa vừa đến mưa to ở nhiều nơi.
Người dân cũng cần đề phòng với lũ quét và sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Nên nhiệt độ trên khu vực trong 2 ngày tới cũng khá mát mẻ, trưa chiều chỉ ở trong ngưỡng là 28 đến 31 độ.
Và cũng từ ngày 26 khi mưa rông giảm đi, nền nhiệt tại đây sẽ tăng trở lại.
Các tỉnh phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An trong 2 ngày tới tiếp tục có mưa vừa.
Có nơi mưa to đến rất to và rông mạnh.
Sau đó mưa có xuống giảm dần, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều ở khu vực này trong 2 ngày tới.
Phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ, sau tăng dần 1 hai độ mỗi ngày.
Khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, cường độ nắng giảm dần.
Và xuất hiện mưa rông rải rác giúp nền nhiệt độ dễ chịu hơn.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động từ 33 đến 36 độ và sau đó giảm dần.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết cũng dần có sự biến đổi.
Dự báo là trong khoảng 3 ngày tới, cường độ nắng trên khu vực giảm và về chiều tối xuất hiện mưa rông rải rác.
Nền nhiệt trên toàn khu vực sẽ giảm dần.
Nắng nóng về cơ bản sẽ kết thúc khi mà nhiệt độ cao nhất phổ biến trong khoảng là.
Ba ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối của đới gió Tây Nam.
Do vậy khu vực trời có nắng gián đoạn vào ban ngày và đến chiều tối xuất hiện mưa rông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông mạnh, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc, sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây vẫn duy trì từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên về chiều tối có mưa rông rải rác. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy hiểm. Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 23 đến 35 độ.